Lấy danh nghĩa từng là giám đốc của một công ty bất động sản có văn phòng tại Đà Nẵng.
Đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thị Thảo Nguyên.
Tuổi, trú tại thành phố Quảng Ngãi về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 12 năm 2018, bị cáo Nguyên từ trưởng phòng kinh doanh.
Công ty cổ phần đầu tư và phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung.
Được bổ nhiệm làm giám đốc chi nhánh công ty này ở Quảng Ngãi.
Nguyên tư vấn cho nhiều khách hàng mua bất động sản của công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Có trách nhiệm đôn đốc khách đóng tiền theo tiến độ hợp đồng với FLC.
Tháng 10 năm 2020, công ty đầu tư và phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung dừng hoạt động.
Nhưng Nguyên không nộp lại con dấu chi nhánh của công ty ở Quảng Ngãi theo yêu cầu.
Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2021, do làm ăn thua lỗ, Nguyên đã đưa ra thông tin gian dối.
Để yêu cầu khách hàng chuyển tiền, mặc dù FLC không thông báo.
Và chiếm đoạt số tiền hơn 4 tỷ đồng của hai khách hàng.
Căn cứ kết luận điều tra và lời khai giữa các bên.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Thị Thảo Nguyên 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.